Tụt huyết áp tư thế đứng, những dấu hiệu bạn nên cẩn thận.
Tụt huyết áp tư thế đứng là bệnh lý xảy ra khi bạn đang nằm hoặc ngồi và đột ngột đứng dậy.
Nếu bạn đột ngột đứng dậy sau khi nằm hoặc ngồi và cảm thấy có các biểu hiện dưới đây.
Thì bạn đang gặp tình trạng hạ huyết áp tư thế đứng hay còn gọi là tụt huyết áp.
Hoa mắt, chóng mặt, nhìn mờ, đau đầu, lơ mơ hoặc ngất xỉu, mệt mỏi, cảm thấy chân tay bủn rủn hoặc rối loạn nhận thức.
Lúc này, huyết áp tâm thu của bạn đang giảm ít nhất 20 mm thủy ngân.
Và hoặc huyết áp tâm trương của bạn đang giảm ít nhất 10 mm thủy ngân trong vòng 3 phút ở tư thế đứng.
Điều này xảy ra khi bạn nằm hoặc ngồi khiến trọng lực máu trong cơ thể dồn về phía chi dưới lâu.
Và dòng máu chảy về tim suy giảm.
Khi đó tim không đủ khả năng để cung cấp máu cho cả cơ thể, gây ra tình trạng giảm oxy lên não.
Các hiện tượng trên có thể diễn ra trong vài giây hoặc vài phút.
Cũng có thể biến mất nếu người bệnh nằm xuống nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, tình trạng này có thể nặng hơn vào buổi sáng.
Tụt huyết áp tư thế đứng có thể gặp ở nhiều lứa tuổi, đối tượng khác nhau.
Nhưng có một số đối tượng dễ gặp tình trạng này hơn như.
Người có các bệnh lý về tim mạch.
Người bị huyết áp thấp.
Người đang sử dụng các thuốc điều trị huyết áp tuy nhiên không kiểm soát huyết áp tốt.
Người từ 65 tuổi trở lên.
Nếu gặp tình trạng tụt huyết áp như trên.
Bạn nên nằm xuống nghỉ ngơi để chỉ số huyết áp tăng lên và ổn định.
Có thể kê cao chân hơn so với đầu và cho người bệnh uống trà gừng, trà cam thảo, nước dừa, cà phê.
Trong trường hợp người bệnh có các biểu hiện bất thường như da tím tái, đổ mồ hôi, thở gấp.
Cần đưa ngay tới cơ sở y tế gần nhất.
Tụt huyết áp có nguy hiểm không?
Tụt huyết áp tư thế đứng có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Trong đó có một số nguyên nhân thường gặp như.
Người bệnh đang sử dụng thuốc điều trị, vấn đề về tim mạch, đái tháo đường, rối loạn hệ thần kinh, mất nước.
Nếu tình trạng tụt huyết áp tư thế đứng thường xuyên xảy ra.
Bạn cần thăm khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa để tìm nguyên nhân.
Đây là bệnh cảnh lâm sàng gây ra biến chứng hoặc tử vong không nhỏ.
Đặc biệt là với người cao tuổi.
Hơn nữa, khi tụt huyết áp tư thế đứng có thể là nguyên nhân gây ra ngã và các chấn thương không mong muốn.
Tình trạng hạ huyết áp tư thế đứng diễn ra trong thời gian dài sẽ ảnh hưởng đến hệ thần kinh.
Khiến người bệnh suy giảm trí nhớ.
Để phòng ngừa tụt huyết áp tư thế đứng, bạn cần hạn chế thay đổi tư thế đột ngột.
Tốt nhất bạn nên chuyển tư thế một cách chậm rãi từ nằm sang ngồi.
Sau đó đứng dậy một cách từ từ.
Đối với những bệnh nhân mắc tăng huyết áp hoặc người cao tuổi nên hạn chế đứng quá lâu.
Bên cạnh đó, bạn có thể tham khảo ý kiến của bác sĩ để lựa chọn chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Và luôn bổ sung đầy đủ nước cho cơ thể, tránh việc mất nước.